Tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ phát hiện một người đàn ông tử vong với con dao trên bụng, nghi bị sát hại trong vườn tràm.
Thông tin ban đầu khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 6 tháng 6, một người đàn ông vào vườn cây tràm bên cạnh đường N17 để lấy củi.
Thì phát hiện thi thể nam giới khoảng 30 tuổi đang bị phân hủy nên trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an phường Thới Hòa đã có mặt phong tỏa khu vực.
Tại hiện trường, thi thể người đàn ông nằm trong vườn cây tràm rậm rạp, trên bụng có một con dao.
Hiện công an thị xã Bến Cát đang phối hợp cùng công an tỉnh Bình Dương tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của người dân xung quanh khu vực để điều tra làm rõ vụ việc.